Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày hôm qua thông báo nước này sẽ lần đầu tiên thả hàng cứu trợ xuống Gaza.
Tuyên bố trên được đưa ra chỉ một ngày sau khi diễn ra vụ nổ súng khiến ít nhất 100 người Palestine thiệt mạng.
Trong lúc xếp hàng chờ nhận viện trợ ở khu vực phía bắc giải Gaza.
Phát biểu với báo giới tại Nhà Trắng khi bắt đầu cuộc gặp với Thủ tướng Italia Giorgia Meloni, Tổng thống Biden nhấn mạnh.
Chúng ta cần làm nhiều hơn nữa và Mỹ sẽ làm nhiều hơn nữa.
Trong những ngày tới, Mỹ sẽ cùng Jordani và các nước khác thả thêm hàng cứu trợ và thực phẩm xuống dải Gaza.
Chúng tôi cũng đang xem xét thiết lập một hành lang hàng hải để có thể đưa một lượng lớn hàng cứu trợ vào dải Gaza.
Đồng thời đề nghị Israel cho phép thêm nhiều xe tải chở hàng cứu trợ vào Gaza.
Theo các quan chức Mỹ, việc thả hàng cứu trợ có thể bắt đầu sớm nhất vào cuối tuần này.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby cho biết, Tổng thống Biden đã một số lần lên kế hoạch thả hàng cứu trợ từ trên không.
Sau vụ binh lính Israel nổ súng vào người Palestine đang chờ nhận hàng cứu trợ ngày 29 tháng 2.
Đã nhắc nhở Tổng thống cần tìm ra cách thức để đưa hàng viện trợ vào Gaza.
Theo ông, Mỹ sẽ không chỉ thực hiện một đợt thả hàng cứu trợ, mà nước này đã lên kế hoạch tiến hành nhiều đợt trong nhiều tuần.
Tuy nhiên, đây là một chiến dịch quân sự khó khăn, đòi hỏi Lầu Năm Góc phải lên kế hoạch cẩn thận vì sự an toàn của cả dân thường Gaza và quân nhân Mỹ.
Trong một diễn biến liên quan, Liên minh châu Âu đã tài trợ 50 triệu euro, tương đương 54 triệu đô la Mỹ, cho cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine UNRWA.
Theo UNRWA, khoản tiền trên là một phần trong tổng số 82 triệu euro EU dự định cung cấp cho cơ quan này trong năm 2024 nhằm duy trì các dịch vụ có thể bảo vệ mạng sống cho người tị nạn Palestine trên toàn khu vực.